Để góp phần giảm thiểu ùn tắc giao thông vào giờ cao điểm, bắt đầu từ ngày 21 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ cho phép xe hai bánh và các phương tiện thô sơ đi qua một số cầu vượt.
Sau khi truyền hình nhân dân và các phương tiện thông tin đại chúng phản ánh về những cầu vượt.
Được đầu tư hàng trăm tỷ đồng nhưng lại trong tình trạng vắng xe. Trong khi đó, ở phía dưới cầu.
Tình trạng kẹt xe vẫn liên tiếp xảy ra hàng ngày, càng nghiêm trọng và đặc biệt là vào những giờ cao điểm.
Như cầu vượt khu vực vòng xoay Lăng Cha Cả, cầu vượt vòng xoay Hàng Xanh, vân vân, có khi kéo dài hàng tiếng đồng hồ.
Tiếp thu ý kiến của cơ quan báo chí, từ ngày 21 tháng 10 2017, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ cho phép xe mô tô hai bánh và các phương tiện thô sơ được phép đi qua một số cầu vượt.
Trong đó, cầu vượt vòng xoay Hàng Xanh chắc chắn sẽ giảm bớt tình trạng ùn tắc giao thông.
Vì đây là cửa ngõ ra vào của thành phố.